Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa cảnh báo hoạt động cho vay ngang hàng P2P lending của các nước trên thế giới.
Đặc biệt là từ Trung Quốc tràn sang Việt Nam có thể gây rủi ro.
Hiện tại nhiều nước đang thắt chặt loại hình cho vay này.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, dù mới xuất hiện nhưng các dịch vụ cho vay ngang hàng có sự tăng trưởng mạnh về số lượng và khách hàng.
Hiện nay, khung khổ pháp lý hiện hành ở Việt Nam chưa có quy định cụ thể đối với hoạt động P2P lending.
Các công ty hoạt động trong lĩnh vực này đăng ký ngành nghề kinh doanh là dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính, tư vấn đầu tư, môi giới tài chính.
Cung cấp các dịch vụ kết nối nhà đầu tư và người đi vay vận hành trên nền tảng giao dịch trực tuyến.
Hoạt động của mô hình P2P Lending có mang lại ảnh hưởng tích cực, nhưng nếu không được quản lý giám sát chặt chẽ.
Có thể phát sinh các loại hình biến tướng gây ảnh hưởng xấu tới xã hội, đặc biệt có thể gia tăng rủi ro nợ xấu.